Cơ quan điều tra công an quận Bình Thạnh cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Trần Bảo Toàn.
Trú tại quận Bình Thạnh về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sau khi đi nhậu về, Toàn điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường thì bị tổ cảnh sát giao thông.
Công an quận Bình Thạnh ra hiệu dừng xe kiểm tra. Do Toàn không chấp hành hiệu lệnh nên hai chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông dùng hai xe đặc chủng đuổi theo và ra hiệu lệnh dừng xe. Toàn đã cố tình điều
Khiển xe va chạm với mô tô của cảnh sát khiến một đồng chí bị ngã và vào cửa nhà dân. Sau đó.
Toàn tiếp tục chạy được khoảng 800 mét thì bị khống chế và bắt giữ.